Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhận hối lộ xảy ra tại Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3.
Trong vụ án trên, bị cáo Phạm Hồng Hà, cựu Chủ tịch UBND thành phố Hạ Long, nguyên trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long bị truy tố về hai tội danh tham ô tài sản và nhận hối lộ.
Theo kết luận của cơ quan điều tra, từ năm 2017 đến năm 2021, Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3 có địa chỉ tại khu 2 phường Hồng Hà, thành phố Hạ Long đã ký kết thực hiện các hợp đồng quản lý bảo trì, xây lắp biển báo hiệu điều tiết đảm bảo giao thông đối với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, Ban Quản lý Vịnh Hạ Long và một số chủ đầu tư khác.
Quá trình triển khai, các bị can là lãnh đạo công ty thông đồng với một số cá nhân trong và ngoài công ty để bớt khối lượng công việc so với hợp đồng, lập khống sổ sách nghiệm thu nhằm chiếm đoạt tiền của một số chủ đầu tư, tham ô tài sản, đưa hối lộ, nhận hối lộ đối với các hợp đồng ký kết với Ban Quản lý Vịnh Hạ Long, đồng thời tham ô tài sản của Công ty Cổ phần Quản lý Đường sông số 3.
Trong đó, ông Phạm Hồng Hà bị truy tố về các tội tham ô tài sản, nhận hối lộ, 27 bị can khác bị truy tố các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, nhận hối lộ, đưa hối lộ, mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.